Thịt nuôi trong phòng thí nghiệm hay phát triển một loại đạm thay thế thịt không qua giết mổ sẽ là xu thế mới của ngành công nghiệp thực phẩm trong tương lai, bởi nó có thể khắc phục được những vấn đề hiện nay.
Đây là một viên thịt nặng 40 gram từ tế bào trên mô cơ của giống bò Angus.
Được nuôi dưỡng trong phòng thí nghiệm của công ty chế biến thực phẩm Ochakovo, Nga.
Tế bào gốc từ bắp bò được nuôi cấy trong thùng chứa vi sinh, tương tự như quá trình lên men bia và sữa chua để giúp các mô cơ phát triển mới.
Các tế bào được đặt trong môi trường tăng trưởng để hỗ trợ phát triển và phân chia.
Môi trường nuôi cấy là loại gen đặc biệt bao gồm axit amin, vitamin, muối, gluco, các yếu tố gắn kết và tăng trưởng.
Tôi không thấy có sự khác biệt nào về mùi vị ở đây cả, hoàn toàn giống thịt bò tự nhiên mà tôi vẫn ăn.
Điều khác biệt duy nhất mà tôi thấy ở đây là miếng thịt quá tròn trịa nên không được tự nhiên cho lắm.
Các nhà khoa học Nga tin tưởng rằng thịt nuôi cấy trong phòng thí nghiệm sẽ tránh được nguy cơ thịt nhiễm kháng sinh và còn có thể điều chỉnh thành phần để mang lại nhiều giá trị sức khỏe.
Chúng ta có thể nuôi thịt theo yêu cầu.
Chẳng hạn như loại thịt ít.
Axit béo bão hòa như thịt cá, hoặc có thể bổ sung vitamin hay sắt, hay điều chỉnh mùi vị tùy theo ý khách hàng.
Chẳng hạn nếu ta thêm vị tảo xoắn thì hẳn là những người ăn chay sẽ rất thích.
Để sản xuất một miếng thịt sạch như vậy, công ty Ochakovo của Nga đã phải dành 2 năm nghiên cứu với chi phí khoảng 14.000 đô la.
Tuy nhiên, hiện công ty đang thử nghiệm công nghệ mới.
Chúng tôi hy vọng tới năm 2023 sẽ có đầy đủ khung pháp lý để có thể chuyển sang sản.
Xuất quy mô lớn và đưa thịt nuôi cấy lên kệ của các siêu thị.
Trong khi đó thì tại Anh, công ty thực phẩm Quorn đã có sự tăng trưởng ngoạn mục trong năm qua nhờ sản phẩm thịt được lên men từ một loại nấm trong lòng đất để tạo ra thịt có hương vị giống với nhiều loại thịt động vật.
Quá trình lên men thịt cũng giống như bánh mì, bia hay sữa chua.
Một loại nấm trong lòng đất được trộn cùng hỗn hợp đường, nước và các chất dinh dưỡng, rồi ủ trong thùng kín một tuần.
Nấm sẽ hấp thụ chất dinh dưỡng, tạo ra 45.000 tấn vi protein.
Loại thịt nhân tạo này có thể được chế biến thành xúc xích, thịt nướng hay thịt băm và giả hương vị của nhiều loại thịt động vật khác.
Cua chứa năng lượng chỉ bằng một nửa thịt động vật, chứa chất béo và cholesterol ít hơn 78 lần.
Sản phẩm có hàm lượng protein và chất xơ cao, ít calo, chất béo, cholesterol, nhưng vẫn có mùi vị ngon và như thớ của thịt.
Hiện thịt của công ty con đã có mặt tại 18 quốc gia.
Mỗi kg thịt Quorn có giá khoảng 7 đô la, rẻ hơn nhiều so với loại thịt được nuôi cấy từ mô tế bào động vật và dĩ nhiên là loại thịt này rất thích hợp cho người ăn chay.
Nhưng giám đốc điều hành của Quorn cũng cho biết mục tiêu của họ là thị trường những người tiêu dùng muốn giảm ăn thịt từ động vật giết mổ vì lý do sức khỏe, cân nặng và bảo vệ môi trường.
Sản phẩm được phân phối rộng rãi tại Mỹ, Australia, New Zealand, Singapore và Philippines.
Tại Anh, Quorn chiếm 40% thị phần các sản phẩm thay thế thịt, vì vậy đã trở thành một hiện tượng và là bài học dành cho các doanh nghiệp thực phẩm đang đầu tư vào thị trường thực phẩm tốt cho sức khỏe.
Hai hãng thực phẩm hàng đầu của Mỹ là Beyond Meat và Impossible Foods thì sử dụng các loại protein thực vật được ủ trong men đã biến đổi gen, cộng thêm các loại vitamin và chất khoáng để tạo ra các tảng thịt trước khi dùng kỹ thuật hun khói hay nén áp suất để có được thớ thịt và mùi vị như thật.
Beyond Meat chủ yếu sử dụng protein đậu Hà Lan, gạo, dầu dừa và dầu hạt cải, còn thịt của Impossible Food chứa protein đậu nành và dầu dừa.
Từ đầu những năm 2000, cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA bắt đầu tìm cách nghiên cứu và phát triển thịt trong ống nghiệm để cung cấp thức ăn cho các phi hành gia khi họ thực hiện những chuyến bay dài ngày trong không gian. Our raw corn in, and that grows for about 5 days. So we've spun the liquid out, and what we've harvested is the raw corn, which, as you can see, has got the same sort of texture as bread dough. Nhưng thành công đầu tiên phải kể đến là các mẫu thịt nhân tạo được phát triển tại phòng thí nghiệm của Đại học Maastricht của Hà Lan vào năm It's got that sort of feel to it. This splodgy mess doesn't look very appetizing, but after it's For us, it's putting our
Cho đến nay, giá thành thịt nhân tạo trên thế giới vẫn còn khá cao so với túi tiền của người tiêu dùng.
Dẫu vẫn còn nhiều nghi ngờ về mùi vị.
Và giá trị dinh dưỡng của thịt nuôi cấy, song không chỉ Nga mà nhiều nước như Mỹ, Israel, Anh hay Trung Quốc cũng đang tích cực thúc đẩy các nghiên cứu về loại thịt này.
Đây là chiếc bánh trung thu mang nhãn hiệu Gen mới ra mắt thị trường Trung Quốc trong dịp Tết Trung thu vừa qua.
Nhìn bên ngoài thì chiếc bánh này cũng giống như những chiếc bánh truyền thống quen thuộc khác.
Điểm khác biệt duy nhất ở đây khiến trong vòng chưa đầy 3 ngày quảng cáo trên Taobao, hơn 50% trong số 3.000 hộp bánh trung thu phiên bản giới hạn này.
Được tiêu thụ. Đó là vì nhân của nó được làm từ thịt nuôi trong phòng thí nghiệm.
Nhân bánh có hương vị tương đồng tới 70% hương vị của bánh trung thu truyền thống nổi tiếng của Thượng Hải.
Tháng 9 vừa qua, Bộ Thương mại Trung Quốc lần đầu tiên phải mở kho thịt đông lạnh dự trữ quốc gia do thiếu hụt nguồn cung trầm trọng, bắt nguồn từ các đợt dịch tả lợn châu Phi.
Tấn thịt được đem ra đấu thầu và mỗi đơn vị chỉ được phép mua 300 tấn.
Giá thịt lợn tại thời điểm đó đã tăng tới 46.
So với cùng kỳ năm ngoái, trong khi thịt lợn đóng vai trò rất quan trọng trong bữa ăn hàng ngày của người Trung Quốc, với quy mô thị trường được đánh giá là lớn nhất thế giới.
Rõ ràng, thịt nhân tạo sẽ không chỉ là một ngành thương mại mới nhiều tiềm năng mà còn là giải pháp cho vấn đề an ninh lương thực và môi trường ở quốc gia 1 tỷ dân.
Mới đây, Trung Quốc cũng đã ký một hợp đồng trị giá 300 triệu đô la với Israel để cung cấp thịt nhân tạo.
Trên thế giới, hiện xu hướng vegetarian, tức là người giảm ăn thịt.
Chứ không hoàn toàn ăn chay, ngày càng tăng.
Mức độ tăng trưởng của đối tượng tiêu dùng này cao hơn nhiều so với đối tượng ăn chay.
Bên cạnh đó, cuộc chiến bảo vệ môi trường đang được thúc đẩy mạnh, cùng với mối quan tâm về sức khỏe là động lực để ngày càng có thêm nhiều công ty thực phẩm đầu tư phát triển lĩnh vực thịt nhân tạo.
Sự tăng trưởng của dòng sản phẩm có nguồn gốc thực vật vì vậy sẽ mang tính tất yếu trong tương lai.
Vậy những người nông dân đang chăn nuôi gia súc sẽ nghĩ sao khi chẳng bao lâu nữa?
Các nhà khoa học làm việc trong phòng thí nghiệm sẽ làm thay công việc của họ.
Tôi đồng ý rằng con người cần nguồn thực phẩm mới thay thế để đáp ứng nhu cầu dân số đang tăng trưởng nhanh.
Nhưng tôi cũng nghi ngờ giải pháp thịt nhân tạo hiện nay.
Đó không phải là một sản phẩm hoàn toàn tự nhiên.
Người ta bảo nó tốt cho sức khỏe, nhưng tôi nghĩ nó giống như một loại thực phẩm chức năng hơn.
Cuối năm 2018, Missouri là bang đầu tiên của Mỹ.
Ban hành lệnh cấm các nhà sản xuất thực phẩm gọi thịt nhân tạo là thịt.
Bởi nó không được sản xuất từ gia súc và gia cầm nuôi.
Cá nhân hay tổ chức vi phạm có thể sẽ bị tuyên án một năm tù.
Bên cạnh đó là số tiền phạt lên đến 10.000 đô la.
Nhưng với sự phát triển bùng nổ hiện nay, quá trình thương mại hóa các loại thịt nhân tạo có thể không còn xa.
Phải chăng việc chờ tới ít nhất là năm 2023 mới có quy định pháp lý rõ ràng cho vấn đề này như ở nước Nga?